Trong năm 2018, tỉnh Đắk Lắk phấn đấu đào tạo nghề có trình độ sơ cấp và đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ 3 tháng.
Cho 29.540 người lao động, trong đó sẽ hỗ trợ đào tạo nghề cho các lao động nông thôn.
Dự kiến Đắk Lắk hỗ trợ đào tạo nghề cho 8.700 lao động nông thôn.
Trong đó nghề nông nghiệp là 2.220 lao động và nghề phi nông nghiệp là 6.480 lao động.
Đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ cho hơn 1 cán bộ công chức cấp xã.
Gồm bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ chuyên trách đảng, đoàn thể, công chức tài chính kế toán và công chức về kỹ năng công nghệ thông tin.
Tỷ lệ lao động nông thôn được đào tạo có việc làm mới và việc làm cũ nhưng đạt năng suất và thu nhập tăng lên đạt tối thiểu là 80%.
Kinh phí đào tạo lao động nông thôn được sử dụng từ ngân sách trung ương.
Thông qua chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và từ nguồn ngân sách địa phương.